Thành phố Hà Nội thống nhất cho thí điểm xe buýt thường đi vào làn đường của xe buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa.
Sau đó rất có thể sẽ cho một số phương tiện ưu tiên đi vào làn đường này.
Đến nay, lượng hành khách trung bình mỗi xe buýt nhanh BRT chỉ đạt 34 khách, cao nhất chưa đạt 48 khách.
Trong khi sử dụng làn xe riêng là chưa hợp lý.
Trước mắt thí điểm 6 tháng cho các loại xe buýt khác đi vào làn BRT.
Sau đó nghiên cứu mở rộng thêm một số phương tiện khác.
Tuyến xe buýt nhanh BRT 01 Yên Nghĩa Kim Mã được vận hành từ đầu năm 2015.
mười bảy chạy trên tuyến đường dành riêng có chiều dài 14,77 km, sử dụng 26 xe.
Dọc tuyến có 21 nhà chờ và hai điểm đầu cuối, hoạt động trong làn đường dành riêng.
Báo cáo kết quả vận hành 3 tháng tuyến BRT 01, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Sản lượng bình quân đạt 41 hành khách một lượt và 13.603 hành khách trên một ngày.